Tiếng hát ASEAN Cộng 3 là sự kiện giao lưu văn hóa giữa các nước ASEAN và các khách mời đến từ ba quốc gia là Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Nhằm thúc đẩy tình hữu nghị, đồng thời tạo ra sân chơi, tìm kiếm và hỗ trợ các tài năng trẻ trong lĩnh vực âm nhạc của khu vực.
Trước khi đến với nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý đã diễn ra trong tuần qua.
tiếng hát asean cộng ba
Mới đây tại không gian Nhà văn hóa Lao động thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam và Hội Văn học Nghệ thuật Lâm Đồng tổ chức triển lãm.
Và trao giải Liên hoan ảnh nghệ thuật khu vực miền Đông Nam Bộ lần thứ 27 năm 2022.
Với chủ đề Đất nước, con người miền Đông hội nhập và phát triển, liên hoan lần này nhận được 1.599 tác phẩm ảnh nghệ thuật của 236 tác giả tham dự.
Với các thể loại như phong cảnh, chân dung, cuộc sống đời thường.
Ban tổ chức đã chọn 180 tác phẩm chất lượng của 94 tác giả.
Vào trung khảo và tổ chức triển lãm phục vụ công chúng.
Đặc biệt, tại liên hoan lần này, các tác giả trẻ đã tích cực tìm tòi, tư duy sáng tạo mới.
Đi sâu khai thác những đặc thù cảnh quan, lối sống sinh hoạt của địa phương trong khu vực.
Tạo ra những tác phẩm có giá trị cao về nội dung tư tưởng và hình thức nghệ thuật.
Đáp ứng xu thế phát triển của nhiếp ảnh hiện đại.
lễ hội giao lưu văn hóa việt nhật hai nghìn mười chín
Tổ chức tại thành phố Đà Nẵng có 60 gian hàng đến từ các tổ chức và đơn vị trong và ngoài nước.
Như giới thiệu văn hóa Việt Nam Nhật Bản, ẩm thực với các món ăn truyền thống hai nước.
Thông tin giáo dục, du học, du lịch và thương mại.
Ngoài ra tại đây còn giới thiệu các nét văn hóa nghệ thuật đặc sắc của hai đất nước.
Như nghệ thuật thư pháp, cắm hoa ikebana, trà đạo, làm bánh, múa truyền thống và đương đại.
Tại lễ hội còn có những hoạt động đồng hành hấp dẫn như hội thảo xúc tiến hợp tác nguồn lao động.
giữa thành phố Đà Nẵng và chính quyền các địa phương Nhật Bản.
Hội thảo và hội đàm thương nghiệp du lịch Nhật Bản tại Đà Nẵng năm hai nghìn hai mươi.
Cuộc thi hóa trang nhân vật hoạt hình cosplay, lễ hội giao lưu văn hóa Việt Nhật góp phần thúc đẩy giao lưu.
Hợp tác phát triển du lịch Việt Nam Nhật Bản.
Mở ra những cơ hội hợp tác giữa Đà Nẵng và các địa phương Nhật Bản trên nhiều lĩnh vực.
Trong tuần vừa qua, tại nhà hát trèo Kim Mã.
Sân khấu Lệ Ngọc đã cho ra mắt khán giả.
Vở kịch mang tên Huyền thoại Gò Rồng Ấp.
Vở kịch lịch sử này tiếp tục mang đến nhiều bất ngờ trong cách giản dựng.
Cũng như gửi gắm những thông điệp sâu sắc đến cho khán giả.
Huyền thoại Gò Rồng Ấp được tác giả Nguyễn Thế Kỷ phóng tác dựa trên những huyền tích dân gian.
Vở diễn không nói về thời kỳ hoàng kim của nhà Lý.
Mà tập trung lý giải cho người xem về sự khởi nguồn của vị vua đầu tiên triều Lý.
Bởi thế, câu chuyện kịch được xây dựng dựa trên nhiều yếu tố giã sử.
Truyền thuyết đưa đến những lý giải để người xem hiểu hơn về sự khởi nguồn của một vương triều hưng thịnh nước Việt. Các cái vĩ nhân, các cái danh nhân ấy, thường thường cái sự ra đời của họ có nhiều cái thêu dệt.
Dân gian. Đây cũng là một cái hướng mà tiếp cận của cái người hôm nay đối với người xưa, nhất là qua những cái tư liệu lịch sử và qua truyền thuyết. Vở này đề cao cái chủ nghĩa yêu nước Việt Nam, cái chủ nghĩa nhân văn Việt Nam, cái tình mẫu tử. Điều thú vị là kịch bản kịch nói này được đặt vào tay đạo diễn.
Nghệ sĩ ưu tú Triệu Trung Kiên, người vốn gắn bó và có sở trường dựng các tác phẩm cải lương.
Chính việc chạm mặt gửi vàng đầy chú ý này đã đem đến những sắc màu mới cho vở diễn.
Với sự kết hợp độc đáo giữa sân khấu truyền thống và hiện đại.
Vở diễn thì nó lại là một vở kịch dân gian và nó mang rất nhiều yếu tố huyền thoại cũng như là dã sử chứ không phải là chính sử.
Với cái vở diễn này thì chúng ta phải xử lý bằng cách là chúng ta mang những cái ngôn ngữ nghệ thuật của sân khấu truyền thống vào trong tác phẩm.
Thì nó mới toát lên được cái không gian, thời gian lịch sử của vở diễn mà cụ thể nó là cách đây đến hơn 1.000 năm.
Thủ pháp ước lệ không gian thời gian của sân khấu tự sự phương Đông đã được đưa vào hợp lý.
Để tạo nên một vũ trụ đậm chất huyền thoại, cổ tích.
Ở đó, người xem được trở về với văn minh châu thổ sông Hồng qua những phong tục tập quán đặc sắc của người Việt cổ.
Cùng tín ngưỡng phồn thực bên cạnh sự phát triển mạnh mẽ của Phật giáo.
Phần âm nhạc của vở diễn mang âm hưởng chủ đạo là nhạc dân tộc phảng phất phong vị chèo.
Ngay cả thiết kế mỹ thuật sân khấu cũng được họa sĩ, nghệ sĩ ưu tú Doãn Bằng tối giản hết mức.
Với tạo hình những màn khói mây bằng làng thiên về tà ý để đưa người xem lạc vào không gian huyền tích, huyền ảo.
Sự ra đời của vua Lý Quốc Uẩn rất khác so với những bà mẹ khác là không đẻ nổi và bà ta đã phải đập cái bình vô hình chung.
Phải lấy cái bình đó, lấy một miếng bình đó là rạch bụng lôi con ra.
Đó là những cái điểm nhấn của tôi khi tôi làm cái.
Cái vai này. Vở kịch huyền thoại Gò Giống Ấp gây ấn tượng với khán giả về những phận người khốn khổ.
Nhưng luôn có ý chí vươn lên, luôn mong muốn về một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Ở đó có người mẹ sẵn sàng hy sinh mạng sống vì con, có cả những đứa trẻ vì muốn bảo vệ lẽ phải.
Bảo vệ người vô tội mà sẵn sàng tự mình tìm tới cái chết.
Vì thế, huyền thoại Gò Giống Ấp không chỉ là một vở kịch hay, giàu tính nghệ thuật.
Mà còn lấp lánh vẻ đẹp của sự nhân văn, lòng nhân ái.
Vở diễn như một lần nữa khẳng định cõi đất, khoảng trời nước Nam là nơi địa linh nhân kiệt.
Nơi hội tụ tinh anh và linh khí nghìn đời để hun đúc và sản sinh ra những người làm rạng danh cho giống nòi tiên tổ.
Cộng 3 do Đài Tiếng Nói Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh phối hợp tổ chức.
nhân dịp kỷ niệm năm mươi hai năm thành lập hiệp hội các quốc gia đông nam á một nghìn chín trăm sáu mươi bảy hai nghìn mười chín
Âm nhạc trong vai trò sứ giả ngoại giao văn hóa đã làm nên sự kết nối tuyệt vời giữa Việt Nam với bạn bè các nước.
Cuộc thi Tiếng hát ASEAN Cộng 3 đã mang tới không chỉ tình yêu về âm nhạc.
Mà còn là những cuộc đối thoại giữa các nền văn hóa để hiểu biết và kết nối nhau trong tình hữu nghị ấm áp.
Cuộc thi tiếng hát ASEAN Cộng 3 do Đài Tiếng Nói Việt Nam tổ chức với sự tham gia của 22 thí sinh.
Đến từ các nước khu vực Đông Nam Á và bốn ca sĩ khách mời từ Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Đây là cuộc thi nhạc pop dành cho ca sĩ trẻ chuyên nghiệp tuổi đời từ 18 cho đến 35 của các nước ASEAN.
Các bài hát có thể được trình bày bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau.
Nhưng đều có nội dung ca ngợi cuộc sống, con người và tình hữu nghị giữa các quốc gia ASEAN.
Việt Nam có ba đại diện tại cuộc thi này là ca sĩ Mai Thương.
Trần Hồng Nhung và Phạm Hưng Thịnh.
Công việc mà chuẩn bị cho cái cuộc thi tiếng hát ASEAN lần thứ hai này.
Ngày càng được Đài Tiếng nói Việt Nam thực hiện bài bản hơn và chuyên nghiệp hơn.
Từ cái việc đưa đón ca sĩ tập luyện và tất cả những tiết mục mà chúng tôi nhận được từ các thí sinh.
Đã thấy là cái nội dung và cuộc thi năm nay và cũng như là chất lượng cuộc thi đã được nâng lên một bước rất là lớn.
Hội đồng giám khảo của cuộc thi là những chuyên gia âm nhạc.
Nghệ thuật đến từ các quốc gia như Philippines, Thái Lan, Indonesia và Việt Nam.
Có một vài thí sinh vẫn có những lỗi nhỏ, nhưng phần trình diễn của họ khá hoàn hảo. Có nhiều.
Tiêu chí để tôi đánh giá một thí sinh, nhưng tôi dựa vào phần trình diễn tổng thể của họ để chọn ra người.
Xuất sắc nhất. The level of the competition is very high. Tôi rất vui vì năm nay có nhiều thí sinh hát rất tốt. Ban giám khảo lần này phải làm việc rất vất vả.
Để chọn ra những thí sinh tốt nhất. Trải qua hai vòng thi bán kết.
Ban giám khảo đã chọn ra được 10 thí sinh xuất sắc bước vào vòng chung kết. Mỗi thí sinh biểu diễn trực.
Tiếp một ca khúc tiếng Anh hoặc tiếng mẹ đẻ. Năm nay, các thí sinh lựa chọn ca khúc tiếng Anh nhiều.
Hơn nhằm phù hợp với tính chất của một cuộc thi quốc tế, cũng như giúp khán giả và ban giám khảo hiểu.
Được rõ hơn nội dung bài hát. Trong đó có nhiều ca khúc nổi tiếng như Adagio, Perfect, You Raise Me Up. Binago ang pulso, hindi mapipigilan ng daluyong, hindi mababagabag ng dagundong, sa bisa ng kapangyarihan ng pag-ibig mo. Oh, oh, oh. Sobrang salamat sa dulot mong pagmamahal. Siyang nararapat sa puso kong napapag.
Tôi cảm thấy Việt Nam rất là thân thiện, hiếu khách. Tôi cảm.
Thấy giữa người Philippines và người Việt Nam.
Có nền văn hóa tương đồng.
Hy vọng tôi có nhiều thời gian đến đây để khám phá đất nước tuyệt vời này.
Ngoài phần trình diễn của các thí sinh, sự góp mặt của các khách mời đến từ Trung Quốc.
Nhật Bản và Hàn Quốc đã mang đến thêm nhiều màu sắc cho cuộc thi tiếng hát ASEAN cộng ba.
Thông qua các ca khúc, các thí sinh đã mang được những nét văn hóa riêng của quốc gia mình thể hiện với bạn bè các nước.
Kết quả chung cuộc, thí sinh Rosalio Nini Chamini Bayanis đến từ Malaysia giành giải nhất.
Hai thí sinh Trần Hồng Nhung của Việt Nam và Aisely Annie Coronel Santos của Philippines giành giải nhì.
Thí sinh Olivia Christina đến từ Indonesia và thí sinh Ain Chit đến từ Myanmar giành giải ba.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao một số giải phụ như giải phong cách biểu diễn, giải thí sinh triển vọng, giải thưởng do khán giả bình chọn.
Thi tiếng hát ASEAN Cộng 3 không chỉ là sân chơi âm nhạc, sự kiện văn hóa giải trí mà còn có ý nghĩa chính trị, ngoại giao quan trọng.
Qua đó khẳng định vai trò vị thế của Việt Nam trong cộng đồng các quốc gia Đông Nam Á.
Đồng thời tạo cơ hội để tăng cường hiểu biết, giao lưu văn hóa giữa các nước.
Cũng như tạo ra một sân chơi cho các tài năng trẻ trong lĩnh vực âm nhạc của cộng đồng ASEAN.
Tiếng hát ASEAN Cộng 3 là một trong những hoạt động quảng bá hình ảnh Việt Nam nói riêng và ASEAN nói chung.
Qua đó góp phần xây dựng cộng đồng ASEAN thịnh vượng.